Lãnh đạo thành phố Hà Nội đồng ý phương án mở cửa trở lại các rạp chiếu phim và các cơ sở, địa điểm biểu diễn văn hóa nghệ thuật kể từ ngày 10 tháng 2 theo đề xuất của Sở Văn hóa và Thể thao.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có văn bản cho phép các rạp chiếu phim, các cơ sở, địa điểm biểu diễn văn hóa nghệ thuật trên địa bàn thành phố mở cửa từ ngày 10 tháng 2.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố đã thống nhất với đề xuất của Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội, đồng thời giao Sở chủ trì phối hợp với Sở Y tế, Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã triển khai thực hiện đúng quy định, đảm bảo an toàn hiệu quả, tuân thủ nghiêm công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thưa quý vị, di tích thắng cảnh Hương Sơn Chùa Hương sẽ đón khách trở lại sau gần 20 ngày tạm dừng khai hội để phòng dịch COVID-19.
Theo đó, vào ngày 8 tháng 2, Phó Chủ tịch Hà Nội Chử Xuân Dũng ký văn bản thống nhất với đề nghị của huyện Mỹ Đức liên quan đến đề xuất mở cửa tổ chức phục vụ đón khách về tham quan di tích quốc gia, đặc biệt là quần thể Hương Sơn Chùa Hương trong điều kiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì, phối hợp Sở Y tế hướng dẫn huyện Mỹ Đức thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19, đảm bảo đúng hướng dẫn của Trung ương và thành phố.